Truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, nâng cao hiểu biết và ý thức chấp hành pháp luật trong quần chúng nhân dân, nhất là trong đấu tranh ngăn ngừa tội phạm cố ý gây thương tích do nguyên nhân xã hội trên địa bàn. Công an thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ xử lý một nhóm đối tượng đang có hành vi đánh bạc trong thời điểm dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Qua quá trình mật phục theo dõi, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện bắt quả tang Trịnh Thị Dung sử dụng nhà của mình tại địa chỉ 29/2 Nguyễn Viết Xuân, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột chứa chấp 3 sòng bạc bằng hình thức đánh bài.
Các đối tượng đến chơi sẽ được Dung chia làm 3 địa điểm trong nhà của mình để đánh bạc và đứng ra thu tiền. Cơ quan công an đã phát hiện thu giữ trên chiếu bạc và trên người của các đối tượng số tiền hơn 40 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào sáng qua tại khu vực thuộc thôn Nà Han, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ 25 công dân, trong đó có 10 nam và 15 nữ nhập cảnh trái phép từ.
Các đối tượng khai là người của các địa phương Bắc Giang, Quảng Ninh, Bắc Cạn, Nam Định, Ninh Bình, Hà Giang, Lạng Sơn, Lai Châu, Tuyên Quang, Phú Thọ, Hòa Bình, Thái Nguyên, Yên Bái, Nghệ An và Trà Vinh.
Số người nhập cảnh trên khai xuất cảnh trái phép qua biên giới vào các tỉnh Quảng Đông, Quảng Tây Trung Quốc để lao động làm thuê từ tháng 11 năm 2019. Lực lượng chức năng đã kiểm tra thân nhiệt, tiến hành bàn giao các đối tượng cho các lực lượng chức năng để đưa đi cách ly theo đúng quy định, sau đó sẽ xử lý.
Đứt gãy kinh tế, đó là quan điểm chỉ đạo của chính phủ tại cuộc họp trực tuyến của Thường trực Chính phủ với các địa phương về công tác phòng chống dịch COVID-19 vào hôm ngày 2 tháng 8, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Việt Nam vẫn kiên trì mục tiêu tăng trưởng kinh tế ở mức hợp lý.
Theo đó, để duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh, hàng loạt nhóm giải pháp được đưa ra, trong đó đặc biệt chú trọng 3 nhóm giải pháp chính: tăng trưởng xuất khẩu, đẩy nhanh hiệu quả đầu tư công và doanh nghiệp đổi mới sáng tạo để thích ứng với giai đoạn mới của thế giới trong bối cảnh đại dịch COVID-19, hoàn thành mục tiêu kép vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa duy trì phát triển kinh tế.
Phân tích về vấn đề này, doanh nhân Nguyễn Liên Phương, Giám đốc Học viện LP Việt Nam khẳng định.
Dịch bệnh COVID-19 chưa thể kết thúc trong năm nay hoặc năm sau mà có thể kéo dài trong vài ba năm hoặc lâu hơn cho đến khi thế giới tìm được vaccine phòng bệnh.
Do đó, doanh nghiệp thế giới không thể đóng cửa co cụm, bất xuất bất nhập mà phải tìm ra giải pháp thích ứng để không chỉ tồn tại mà còn đẩy mạnh sản xuất để tăng trưởng.
Ghi nhận đầu tư của Việt Nam ra nước ngoài trong 7 tháng đầu năm 2020, có 80 dự án được cấp mới giấy chứng nhận đầu tư với tổng số vốn đầu tư của phía Việt Nam là 206,3 triệu đô la Mỹ.
Có 24 quốc gia và vùng lãnh thổ nhận đầu tư của Việt Nam.
Tiếp theo sẽ là một thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Vào chiều ngày 3 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đã bàn giao dưới sự chủ trì của Chủ tịch UBND thành phố Nguyễn Đức Trung.
Theo Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Khắc Hiền, tại Hà Nội đã ghi nhận 22 trường hợp mắc COVID-19 trong giai đoạn 3.
Trong đó có 2 người lây nhiễm đi về từ Đà Nẵng và có 20 người lây nhiễm đi về từ đoàn Guinea Xích Đạo.
Theo thông tin trên, số người về từ Đà Nẵng khai báo tiếp tục tăng mạnh.
Tính cho đến 14 h ngày 3 tháng 8, toàn thành phố đã ghi nhận 88.289 người về từ Đà Nẵng từ ngày 8 tháng 7.
508 trường hợp được lấy mẫu làm xét nghiệm PCR đều âm tính, xét nghiệm nhanh cho đến thời điểm hiện tại.
Trong số 70.689 trường hợp có kết quả dương tính, xét nghiệm lại bằng phương pháp PCR toàn bộ đều âm tính.
Số trường hợp F1.
Trên địa bàn là 130 đã xét nghiệm và đều âm tính với virus SARS-CoV-2 và được cách ly y tế.
Kết luận tại hội nghị, Chủ tịch UBND thành phố Nguyễn Đức Trung cho biết, với tình hình thống kê, rà soát trong những ngày tới.
Con số hơn 88.000 người về từ Đà Nẵng trên địa bàn thành phố sẽ chưa phải là con số cuối cùng và sẽ còn tiếp tục lớn hơn.
Nhấn mạnh hiện nay là giai đoạn cao điểm phòng chống dịch và các đơn vị cần tập trung tuyên truyền.
Xét nghiệm, cách ly, yêu cầu các đơn vị quán triệt tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng.
Thực hiện phòng chống dịch trên tinh thần không lơ là chủ quan nhưng không quá lo lắng, làm tốt nhiệm vụ kép.
Và mỗi gia đình là một pháo đài, mỗi người dân là một chiến sĩ.
Liên quan đến kỳ thi chốt tốt nghiệp trung học phổ thông, trên báo Lao động thông tin.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2020 diễn ra vào ngày 3 tháng 8.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu thời gian thi tốt nghiệp trung học phổ thông và các vấn đề có liên quan khác.
Có phương án cụ thể, thực hiện tốt công tác phòng chống dịch trong từng địa phương.
Trên tinh thần đảm bảo an toàn cho học sinh và phụ huynh cũng như là giáo viên.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cho biết.
Cho đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông cơ bản hoàn tất.
Bộ đề xuất với tình hình như hiện nay, các thí sinh ở những địa phương có cách ly xã hội hay là thuộc diện F1, F2.
Thì bộ sẽ có phương án tổ chức thi sau, đảm bảo quyền lợi cho học sinh và chỉ đạo các trường đại học có phương án tuyển sinh phù hợp.
Các địa phương không nằm trong diện cách ly xã hội và cam kết bảo đảm điều kiện an toàn thì tổ chức kỳ thi theo kế hoạch.
Sau khi nghe các thành viên chính phủ thảo luận, kết luận phiên họp, Thủ tướng nêu rõ đây là vấn đề dư luận xã hội quan tâm.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo thực hiện đúng luật giáo dục, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông do.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định và giao cho Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố chịu trách nhiệm tổ chức tốt.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chịu trách nhiệm về nội dung.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin sáng phương Nam, xin mời biên tập viên Mỹ Khôi.
Xin cảm ơn biên tập viên Dinh Hạnh.
Mỹ Khôi xin chào và cảm ơn quý vị đã lựa chọn khung giờ này để theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là những cập nhật về công tác phòng chống Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cuộc họp mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đã yêu cầu từ ngày 5 tháng 8.
Sẽ tiến hành phạt hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Quyết định được đưa ra từ thực tế vẫn còn 20% người chưa thực hiện biện pháp phòng dịch này.
Tại những khu vực tập trung nơi đông người.
Theo nhận định của người đứng đầu Ủy ban Nhân dân tp Hcm, tình trạng không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Hiện nay diễn ra khá phổ biến.
Từ ngày 5 tháng 8, các quận huyện sẽ chấn chỉnh bằng cách tiến hành xử phạt hành chính.
Hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng, đồng thời công khai danh sách các điểm bán khẩu trang.
Nước sát khuẩn đến từng khu phố, tổ dân phố.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ triển khai các đội phản ứng nhanh, tuần tra giải tán đám đông.
Quá 30 người trước các công sở trường học, đồng thời quy trách nhiệm cho người đứng đầu Ủy ban nhân dân quận huyện.
Nếu xảy ra tình trạng người thuộc diện cách ly tại nhà nhưng không tuân thủ quy định.
Tối ngày 3 tháng 8, đoàn phản ứng nhanh số 4 Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh đã lên đường đến Đà Nẵng.
Hỗ trợ cho các bác sĩ bệnh viện phổi tại đây trong phòng chống dịch Covid-19.
Đây là chỉ đạo đối với Bệnh viện Chợ Rẫy từ Bộ Y tế trong việc phối hợp với Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Điều trị cho bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Đội phản ứng nhanh về cận lâm sàng sẽ lên máy bay ra Huế, sau đó di chuyển đến Bệnh viện Phổi Đà Nẵng nhận nhiệm vụ.
Đây là đoàn bác sĩ thứ tư của bệnh viện Chợ Rẫy lên đường đến Đà Nẵng để chia lửa cho địa phương.
Đang chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của dịch Covid-19 hiện nay.
Trong khi lực lượng chức năng ngày đêm căng mình phòng chống dịch Covid-19 xâm nhập.
Một số đối tượng vì hám lợi đã lén lút câu móc, tổ chức đưa người qua lại trái phép trên tuyến biên giới.
Hơn 400 người nhập cảnh trái phép bằng hình thức này đã bị phát hiện trong 4 tháng qua tại An Giang.
Đây là một trong ba đối tượng bị đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang bắt giữ vào ngày 29 tháng 7.
Để đi từ Campuchia về An Giang, đối tượng phải trả 3 triệu đồng cho một nhóm người không rõ tên.
Là đi tới một cái chỗ cũng gần gần cái sông luôn. Gần cái sông nó có một cái phòng.
Mới vô cái phòng đó ngồi tầm 5 phút.
Rồi có một ông chú ổng tới, ổng kêu là giờ đi luôn, người đi trước đồ đi sau. Rồi gặp cái anh hồi nãy chở đi.
Các đối tượng cho biết giá đưa người qua biên giới mỗi nơi cũng khác nhau.
Nếu qua đường cửa khẩu Mộc Bài thuộc tỉnh Tây Ninh thì phải trả từ 12 đến 15 triệu đồng.
Biên phòng tỉnh An Giang cũng thừa nhận có tình trạng đưa người xuất nhập cảnh trái phép trên tuyến biên giới.
mức giá để chúng dẫn qua biên giới mà không phải cách ly mười bốn ngày
14 ngày là khá cao.
Qua đấu tranh khai thác làm rõ thì các đối tượng này được những cái đối tượng môi giới dẫn dắt.
Dẫn dắt qua là từ bên Campuchia nhập cảnh vào Việt Nam hoặc là từ sâu trong nội địa Việt Nam là xuất cảnh sang Campuchia.
Với cái giá này rất là cao, là khoảng 700 đô một người.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh An Giang đang điều tra một số đối tượng nghi vấn.
Nếu đủ căn cứ sẽ xử lý nghiêm các đối tượng này.
Tội phạm có tổ chức đưa người là trái phép là qua biên giới.
Đây là một trong những cái biện pháp trong thời gian tới chúng tôi sẽ xử lý mạnh.
Đặc biệt nhất là phải tăng cường các lực lượng chốt chặn ở các tuyến biên giới.
Để đảm bảo được cái tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời ngăn chặn các cái việc là người qua lại xuất cảnh trái phép.

Mới đây, Công an tỉnh An Giang đã khởi tố một nhóm.
Đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Từ tháng 6 đến khi bị bắt, nhóm này đã đưa trót lọt 15 người bằng xuồng máy qua bên kia biên giới.
Vừa qua, những hiện tượng thời tiết nguy hiểm kéo theo bão số 2 như lốc xoáy và mưa lớn.
Đã làm sập hàng trăm căn nhà ở các tỉnh tại đồng bằng sông Cửu Long, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Tại tỉnh Hậu Giang, hai cơn lốc xoáy xuất hiện khiến 38 căn nhà bị sập.
Sáu căn nhà bị tốc mái, thiệt hại ước tính gần 2,5 tỷ đồng.
Tỉnh An Giang cũng có 19 căn nhà bị sập và tốc mái.
Hai người ở thành phố Châu Đốc bị thương do cây ngã, hơn 7.000 hecta lúa hè thu bị đổ rạp.
Mưa to gió lớn cũng làm 100 căn nhà ở thành phố Cần Thơ bị sập và tốc mái.
Nhiều cây xanh bị ngã đổ.
Thiệt hại nặng nề nhất là tỉnh Kiên Giang.
Từ ngày 1 tháng 8 đến nay, địa phương liên tục xuất hiện mưa to gió lớn.
làm thiệt hại 429 căn nhà của người dân.
Trong đó sập 104 căn, tốc mái 293 căn.
Riêng tại Phú Quốc, mưa kết hợp với triều cường đã làm ngập 32 căn nhà.
Bảy chiếc ghe nhỏ bị chìm.
Thiệt hại ở tỉnh Kiên Giang đến thời điểm này là hơn 5 tỷ đồng.
Những ngày qua, lãnh đạo các địa phương có nhà cửa bị thiệt do dông lốc.
Đã đến thăm động viên người dân vượt qua khó khăn do thiên tai.
Bà con cũng được hỗ trợ tiền tùy theo mức độ bị thiệt hại.
Cũng do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và bão số 2.
Mưa lớn kéo dài kết hợp với triều cường dâng cao đã làm sạt lở nghiêm trọng.
Đoạn đê quốc phòng trên địa bàn ấp Cây Gõ, xã Vân Khánh Tây, huyện An Minh, Kiên Giang.
Đoạn đê bị sạt lở với tổng chiều dài 700 m.
Tỉnh Kiên Giang đã công bố tình trạng sạt lở đê biển nghiêm trọng.
Và giao Sở Nông nghiệp phối hợp với ban quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Khẩn cấp khắc phục tạm thời đoạn đê biển bị sạt lở nghiêm trọng tại khu vực này.
Phối hợp với Sở Tài chính và Sở Kế hoạch Đầu tư.
Tham mưu đề xuất nguồn kinh phí để xử lý khẩn cấp khu vực sạt lở.
Giao Ủy ban nhân dân huyện An Minh tuyên truyền, phổ biến tình trạng nguy hiểm.
Tại khu vực sạt lở đê biển, vận động người dân di dời đến nơi an toàn.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản và đảm bảo an toàn tính mạng của người dân.
Đồng thời chuẩn bị phương án sẵn sàng huy động lực lượng, vật tư, phương tiện.
Để hỗ trợ người dân di dời và ứng cứu khi có tình huống xấu xảy ra.
Nhiều bếp ăn dã chiến suất ăn miễn phí được phát cho các bạn sinh viên còn ở lại thành phố Đà Nẵng. Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Tại ngã tư Đặng Xá của huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội trên quốc lộ 5A.
thuộc địa phận thành phố Hà Nội đã xảy ra một vụ việc.
Đó là sau khi va chạm giao thông trên đường thì các tài xế xe tải cầm tuyếp sắt lao vào đuổi đánh nhau.
Tài xế xe tải và xe môi trường được cho là đã xảy ra mâu thuẫn trước đó.
Khi đến ngã tư, xe môi trường dừng lại, tài xế cầm tuyếp sắt xuống xe đôi co với tài xế xe tải đi phía sau.
Sau đó ba người từ xe tải cầm hung khí rượt đuổi tài xế xe môi trường.
Mâu thuẫn giữa các tài xế khiến giao thông qua lại khu vực này bị ùn tắc kéo dài.
Vào tối ngày 2 tháng 8 tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, xe đầu kéo chạy lấn làn và va chạm với xe khách.
Khiến cho xe này lao xuống vệ đường và rất may là không có hành khách nào bị thương.
Sự việc xảy ra vào tối ngày hai tháng.
Tám đoạn đối diện cây xăng huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Chiếc xe đầu kéo lấn làn va chạm với xe khách đang lưu thông chiều ngược lại.
Hậu quả, xe khách lao xuống vệ đường và rất may là không có hành khách nào bị thương.
Để đảm bảo an toàn cho hành khách đi xe buýt khi dịch Covid-19 diễn biến phức tạp trở lại.
Tổng công ty Vận tải Hà Nội đã lên kế hoạch thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn.
Không để lây lan dịch bệnh covid mười chín ra cộng đồng trong thực hiện các hoạt động vận tải.
Cụ thể, Tổng công ty Vận tải đã yêu cầu lái phụ xe thực hiện nghiêm túc việc đeo khẩu trang.
Khi tiếp xúc với hành khách và thường xuyên rửa tay, trang bị chai dung dịch sát khuẩn tại cửa xe.
Để hành khách lên xuống xe rửa tay, vệ sinh sạch sẽ phương tiện sau mỗi chuyến xe.
Cuối ngày thực hiện tổng vệ sinh xe và khử khuẩn.
Đối với cán bộ công chức người lao động làm việc tại đơn vị.
Tổng công ty đã rà soát, lập danh sách những người trở về từ vùng có dịch để giám sát, theo dõi, hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành công văn về việc thành lập tổ công tác COVID-19 tại cộng đồng.
Mục đích của việc thành lập các tổ này là để chủ động và tăng cường hiệu quả công tác giám sát.
Theo dõi sức khỏe cộng đồng, kịp thời áp dụng các biện pháp cách ly và can thiệp y tế phù hợp.
Theo đó, tổ công tác covid 19 tại cộng đồng sẽ do Ủy ban nhân dân các quận.
Huyện thành lập, chủ động trong việc tổ chức thành phần, số lượng tham gia.
Tổ có nhiệm vụ giám sát việc thực hiện cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín bảo đảm hiệu quả.
Và theo đúng các quy định, theo dõi sức khỏe của người dân sinh sống trên địa bàn.
Nhất là tại các khu vực có nguy cơ cao có liên quan đến dịch tễ của bệnh nhân xác định mắc covid mười chín.
Qua đó phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh để lấy mẫu xét nghiệm.
Cũng như nhanh chóng triển khai các biện pháp cách ly và can thiệp y tế phù hợp.
Thưa quý vị, tại tỉnh Thái Bình, sau khi một trường hợp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Được ghi nhận tại thôn Bùi, xã Hòa Tiến, huyện Hưng Hà.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hưng Hà đã chỉ đạo khoanh vùng thôn Bùi, xã Hòa Tiến.
Đồng thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch, thiết lập các chốt chặn để kiểm soát toàn bộ hoạt động ra vào thôn.
Toàn xã đang nỗ lực làm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thôn Bùi, xã Hoài Tiến có khoảng 243 hộ dân.
Với 820 nhân khẩu, để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan ra cộng đồng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid 19 huyện Hưng Hà đã chỉ đạo thành lập 3 chốt kiểm soát chặt chẽ 24 trên 24 giờ.
Khắp các tuyến đường ra vào thôn Bùi.
Đồng thời, tổ công tác phòng chống dịch của xã được thành lập nhằm cung cấp nhu yếu phẩm cho các hộ gia đình trong thôn.
Đảm bảo cuộc sống bình thường cho người dân trong thời gian cách ly.
Từ khi được thành lập chốt đến nay thì chúng tôi nghiêm túc thực hiện theo cái lịch trình giao ban.
Một chốt thì chúng tôi chia làm 3 ca, ca sáng, ca chiều và ca tối.
Thì khi mà hết ca thì chúng tôi cũng có cái sự bàn giao.
Thứ hai là về với ý thức thực hiện của nhân dân ấy, thì từ khi mà thành lập chốt giờ thì nhân dân cũng thực hiện theo rất là nghiêm ngặt.
Trước đó, có ba người dân cùng chú tại thôn Bùi tổ chức đi thăm một người thân bị ốm tại tỉnh Quảng Nam.
Trở về tỉnh Thái Bình vào ngày 29 tháng 7 bằng xe khách.
Ngay khi trở về nhà, họ được chuyển đến khoa truyền nhiễm của Bệnh viện Đa khoa Hưng Nhân.
Để thực hiện cách ly, theo dõi và lấy mẫu xét nghiệm.
Ngày 1 tháng 8, kết quả xét nghiệm lần 1 cho thấy một người đã dương tính với SARS-CoV-2.
Bên cạnh việc tập trung khoanh vùng dập dịch, Ủy ban nhân dân huyện Hưng Hà cũng yêu cầu.
Tất cả người dân thực hiện giãn cách 2 mét, đeo khẩu trang khi ra ngoài và không tập trung chỗ đông người.
Tạm dừng hoạt động lễ hội, đồng thời đóng cửa khu vui chơi giải trí, quán karaoke, nhà hàng, quán ăn.
Nói chung là ý thức và trách nhiệm của người dân trong thôn tôi là nói chung là rất tốt.
Từ hôm có dịch đến nay là người dân cũng không đi ra ngoài nữa.
Kể cả là làm những cái việc gì mà công việc cũng có thể quan trọng, tất cả đình chỉ lại hết.
Bây giờ sức khỏe con người là trên hết, cho nên là nhân dân là có thực hiện nói chung là tương đối tốt.
Đối với cái nhiệm vụ chung trong toàn xã thì chúng tôi hiện nay là đang chỉ đạo cho cái lực lượng công an, y tế.
Rồi là cả cái hệ thống chính trị của địa phương là tiếp tục rà soát, nắm bắt những cái đối tượng.
Mà hiện nay là có thể là đi từ các cái tỉnh hoặc là các cái thành phố mà có dịch về địa phương.
Thì yêu cầu các đối tượng này là nên khai báo y tế.
Ký cam kết theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nếu như phát hiện có những cái vấn đề gì nó biểu hiện của cái bệnh ho sốt, tức ngực khó thở hay là các cái bệnh lý khác.
Thì cũng báo cáo với ngành y tế cấp trên để từng bước là xử lý kịp thời.
Theo ghi nhận, tình hình an ninh trật tự trong thôn Bùi, xã Hòa Tiến luôn được đảm bảo.
Người dân có ý thức chấp hành các quy định về cách ly, cùng chung tay cùng lực lượng chức năng đẩy lùi dịch bệnh.
Ngăn ngừa dịch Covid-19, Hà Nội yêu cầu tạm dừng tổ chức các lễ hội và các hoạt động có tập trung đông người.
Tại khu vực không gian phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Ban chỉ đạo thành phố giao Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn tiếp tục công tác rà soát.
Thống kê, xét nghiệm, thực hiện cách ly theo quy định, tuyên truyền vận động đến từng hộ gia đình về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đáng chú ý, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cần tổ chức tuyên truyền tại không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm để người dân thực hiện đúng việc giữ khoảng cách.
Tạm dừng tổ chức các lễ hội và các hoạt động có tập trung đông người tại khu vực này.
Sở Y tế được giao chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố bổ sung đủ mẫu xét nghiệm nhanh cho các quận huyện thị xã.
Chỉ đạo các bệnh viện trên địa bàn thực hiện nghiêm việc khám chữa và điều trị theo đúng quy trình phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời thành phố cũng sẽ thành lập các đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại thành phố Đà Nẵng, trong bối cảnh các đơn vị y tế lớn như là Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện C, Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng đang bị phong tỏa.
Các bệnh viện còn lại, thậm chí là bệnh viện tư nhân đã không đứng ngoài cuộc và sẵn sàng chia lửa trong cuộc chiến với dịch Covid-19.
Vâng, rất nhiều y bác sĩ từ các bệnh viện lớn trên cả nước cũng đã tới tâm dịch Đà Nẵng hỗ trợ cho các bệnh viện tại đây.
Những chia sẻ ấy thì đã một lần nữa cho thấy sự đồng lòng hướng về Đà Nẵng và tinh thần vì người bệnh là trên hết của đội ngũ các y bác sĩ.
Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Những ngày này, 100% đội ngũ y bác sĩ túc trực làm việc ngày đêm tiếp nhận các bệnh nhân, giải tỏa áp lực cho bệnh viện lớn đang bị phong tỏa là Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện C, Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng.
Số lượng bệnh nhân ước tính tăng gấp 400.
Chúng tôi xác định cái nhân lực, nguồn lực, cố hết sức để giúp cho người bệnh vượt qua cái lúc khó khăn này.
Không còn được phép chỉ lo nghĩ đến sự an nguy của mình được nữa, Bệnh viện Gia Đình, một bệnh viện tư nhân, cũng đã quyết định chia lửa với thành phố, tiếp nhận các ca bệnh từ các bệnh viện đang bị phong tỏa chuyển về, sẵn sàng cho thu dung điều trị bệnh nhân Covid-19.
Hiện nay chúng tôi bố trí nguyên một tầng, một khu vực riêng biệt.
Giường để dành chứa bệnh nhân và 70 giường dành cho người nhà. Hiện nay nó đã được lấp đầy, trong đó có rất nhiều bệnh nặng từ thành phố Đà Nẵng.
Ngoài ra chúng tôi còn có khoảng 100 giường sẵn sàng để chuẩn bị cho nếu như mà cái dịch này nó bùng phát lên nữa thì chúng tôi sẵn sàng chia lửa thêm, tiếp tục thu nhận thêm khoảng 100 bệnh nữa cho Bệnh viện Đà Nẵng, cho thành phố.
Và chúng tôi sẵn sàng tăng cường chi viện nhân lực của mình cũng giống như vật lực nếu như mà bệnh viện dã chiến thành phố có yêu cầu.
Hỗ trợ các bệnh viện tại Đà Nẵng, rất nhiều các y bác sĩ tại các bệnh viện lớn trên cả nước như Bệnh viện Bạch Mai, Chợ Rẫy, Bệnh viện 198 Bộ Công an đã đến tâm dịch mà không một chút do dự.
Chúng tôi quyết tâm muốn chia lửa với Đà Nẵng để giúp cho những nhân viên y tế cũng như là người dân ở đây được giảm tải cái áp lực về điều trị, nên chúng tôi không do dự khi lên đường.
Người dân thành phố Đà Nẵng cũng đã đồng hành với những đội ngũ y bác sĩ bởi rất nhiều những hành động quan tâm từ việc tiếp tế bữa ăn, thiết bị bảo hộ đến những sự cổ vũ tinh thần.
Tất cả những sự thấu hiểu, đồng hành và sẻ chia ấy là nguồn sức mạnh để Đà Nẵng nói chung cũng như những đội ngũ y bác sĩ nơi tuyến đầu quyết tâm chiến đấu đẩy lùi.